Trước việc cơ quan chức năng đã chỉ ra ba nguyên nhân gây ô nhiễm không khí trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Gồm hoạt động giao thông, công nghiệp và xây dựng. Sở Giao thông Vận tải vừa đề xuất giải pháp kiểm soát khí thải.
Đối với xe mô tô tham gia giao thông trên địa bàn.
Kết quả quan trắc ô nhiễm không khí từ đầu năm đến nay của Sở Tài nguyên và Môi trường cho thấy.
Ô nhiễm chất lượng không khí trên địa bàn tp Hcm chủ yếu là do bụi lơ lửng và mức ồn do các hoạt động giao thông gây ra.
Xuất hiện hiện tượng mù quang hóa gây cản trở tầm nhìn, ảnh hưởng đến sức khỏe của người dân.
Hiện tượng này diễn ra theo chu kỳ vào khoảng tháng 9, 10 hoặc tháng 1 hàng năm, kéo dài trong khoảng 6 đến 7 ngày.
Sở Tài nguyên và Môi trường khuyến cáo người dân, đặc biệt là trẻ em, người lớn tuổi và phụ nữ có thai.
Trong các thời điểm xảy ra hiện tượng mù quang hóa, hạn chế ra ngoài hay tham gia giao thông và các hoạt động thể thao ngoài trời.
Trường hợp cần thiết phải ra ngoài, cần đeo khẩu trang, kính che toàn bộ mắt và che chắn khi tiếp xúc trực tiếp với sương mù ô nhiễm.